Thông báo của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk, đơn vị này cho biết đang thụ lý điều tra vụ án hiếp dâm trẻ em xảy ra từ năm 2010 đến tháng 1 năm 2015 tại Buôn Chĩa, xã Ea Tun, huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk, theo quyết định khởi tố bị can của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Theo tài liệu điều tra, năm 2008, cháu Lê Trần Thiện Duyên sinh năm 2000, không rõ bố mẹ đẻ, được vợ chồng Ihem Nie và Hờ Bíp Azun, chú Buôn Chĩa, xã Ea Tun, huyện Chư Mơ Ga nhận làm con nuôi và đổi tên thành Hờ Duyên Azun.
Trong thời gian làm con nuôi của gia đình, Ihem Nie đã nhiều lần thực hiện hành vi hiếp dâm cháu Duyên. Hậu quả là làm cho cháu Duyên có thai và sinh con vào ngày 27 tháng 3 năm 2015.
Ngày 31 tháng 1 năm 2015, Ihemie đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chư Mơ Ga khởi tố.
Và tạm giam về hành vi hiếp dâm trẻ em.
Trong quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra chưa xác định được nhân thân, lai lịch cũng như ngày tháng năm sinh của bị hại Duyên.
Để phục vụ cho công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đề nghị ai là bố mẹ đẻ hoặc thân nhân của cháu Duyên.
Thì liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk để phối hợp giải quyết vụ án.
Địa chỉ Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Đắk Lắk, số 58 Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Điện thoại 05003 869 1.